Cả tuần vừa rồi ở Bắc Bộ thì trời lạnh sâu và phải đi làm sớm hay là với những công việc ở ngoài trời thì thật sự là rất vất vả.
Ai cũng phải quấn khăn áo thật là dày để bảo vệ sức khỏe.
Và có lẽ là rất là nhiều người đang đặt câu hỏi là không biết là bao giờ thì cái đợt rét này mới kết thúc.
Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì hầu hết khu vực Bắc Bộ vẫn rét dưới 17 độ C và phải đến ngày mai thì nhiệt độ có thể tăng dần lên.
Bắc Trung Bộ cũng là nơi luôn có thời tiết tương đồng với Bắc Bộ, sẽ ấm lên từ ngày mai.
Còn ngày hôm nay thì nhiều khu vực sẽ có mưa nhỏ và lạnh.
Lui về phía Nam Trung Bộ thì sẽ tạnh ráo và nhiệt độ cao tới 32 độ C.
vâng và nóng nhất thì vẫn là nam bộ với mức nhiệt lên tới ba mươi năm ba mươi bảy độ